Xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long đang ở mức độ gay gắt và sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh.
Trước tình hình đó, thì chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã có chuyến thị sát tỉnh Bến Tre.
Làm việc với các tỉnh Bến Tre, Tiền Giang, Long An, Kiên Giang và tỉnh Cà Mau.
Tại buổi làm việc, đề cập đến diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đến thời điểm này tình hình dịch bệnh vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Của cơ quan chức năng các cấp các ngành.
Công tác cách ly y tế vẫn đang được triển khai tích cực, hiệu quả.
Nhất là đối với du khách và người Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Nhà nước bảo đảm cung cấp đầy đủ hàng hóa, vật tư, lương thực, thực phẩm ở thành phố lớn các tỉnh thành cả nước.
Về các giải pháp ứng phó với hạn mặn, Thủ tướng nhấn mạnh đến tầm quan trọng của nghị quyết số 120.
Về phát triển bền vững đồng bằng sông Kiểu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Các dự báo cho thấy hạn mặn 2020 còn nặng nề hơn năm hai nghìn mười chín.
Tình trạng thiếu nước ngọt sinh hoạt, thiếu nước sản xuất sẽ xảy ra.
Gây ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của bà con nhân dân.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương tập trung thực hiện một số biện pháp trước mắt và lâu dài.
Để xử lý những vấn đề phát sinh, đặc biệt là giải quyết việc thiếu nước uống đạt chuẩn cho nhân dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đánh giá về kết quả xử lý hạn mặn thời gian qua, Thủ tướng cho rằng các địa phương đã năng động sáng tạo.
Nhân dân trong vùng đã có bước chuyển về nhận thức, chung tay cùng chính quyền trong công tác ứng phó với hạn mặn, biến đổi khí hậu.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam đủ cơ sở dự phòng lương thực cao gấp rưỡi hàng năm, đáp ứng đủ yêu cầu cho trong nước và xuất khẩu.
Cho biết chính phủ sẽ hỗ trợ cho 5 tỉnh chịu thiệt hại lớn do hạn mặn trong vùng đồng bằng sông Kiểu Long.
Để phục vụ cho các công việc như nạo vét, đào ao, đào giếng, trang bị các thiết bị lọc nước, giữ nước phục vụ nhân dân.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì ra soát các nội dung cần hỗ trợ để trình Thủ tướng quyết định tổ chức triển khai.
Bộ Tài chính phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quyết định mức giá chi tiết.